Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm vừa yêu cầu các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố.
Tăng cường bảo đảm an toàn cho học sinh khi sử dụng dịch vụ đưa đón bằng xe ô tô.
Các nhiệm vụ cấp bách mà các cơ sở giáo dục được yêu cầu triển khai là tổ chức bồi dưỡng.
Tập huấn kiến thức, kỹ năng và các quy định của pháp luật về an toàn giao thông cho giáo viên, học sinh.
Trong đó tập trung vào các quy định về an toàn khi ngồi trên xe, kỹ năng thoát hiểm khi gặp sự cố.
Kỹ năng xử lý tình huống nguy hiểm khi không có người trợ giúp.
Các nhà trường cũng được yêu cầu xây dựng và thực hiện nghiêm túc quy trình đưa đón học sinh.
Trong việc quản lý học sinh cũng như thông báo kịp thời cho gia đình khi học sinh vắng mặt chưa rõ lý do.